Việt Nam với các hoạt động nổi bật về văn hóa, thể thao và du lịch trong tuần, được phát sóng vào lúc 20 giờ 15 phút thứ năm và phát lại vào lúc 10 giờ 30 phút chủ nhật hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Chuyên mục tuần này có những nội dung chính như sau.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch họp báo thường kỳ 6 tháng đầu năm 2000.
Chương trình nghệ thuật Bài ca không quên.
Tổng cục Thể dục Thể thao sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Khai mạc triển lãm ảnh du lịch toàn quốc chủ đề Tôi yêu Việt Nam.
Trong phần kết nối tuần này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bảo tồn, phát triển văn hóa các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Chiều ngày 5 tháng 7, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức họp báo thường kỳ quý 2 năm 2000.
Tại họp báo, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã thông tin đến báo chí.
Các thành tựu trong 6 tháng đầu năm trên các lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch.
Cụ thể, công tác bảo tồn, phát huy di sản văn hóa đã đạt được một số kết quả.
Góp phần nâng cao ý thức bảo vệ và phát huy di sản văn hóa.
Di tích quốc gia được xếp hạng, 21 di sản văn hóa phi vật thể.
Được đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Triển khai xây dựng hồ sơ tranh dân gian Đông Hồ và nghệ thuật làm gốm của người Chăm trình UNESCO.
Bên cạnh đó, Bộ còn phối hợp tổ chức nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật ở nước ngoài.
Góp phần giới thiệu quảng bá văn hóa du lịch Việt Nam ra thế giới.
Và tạo điều kiện thuận lợi để các tổ chức quốc tế giới thiệu văn hóa du lịch tại Việt Nam.
Công tác quản lý và tổ chức lễ hội xuân 2018 được tập trung chỉ đạo quyết liệt.
Hoạt động lễ hội trên địa bàn cả nước diễn ra trang trọng, an toàn, tiết kiệm.
Ý thức thực hiện nếp sống văn minh của nhân dân và du khách khi tham gia lễ hội được nâng lên.
Những hiện tượng tiêu cực phản cảm đã giảm nhiều so với mùa lễ hội trước. Tổ chức.
Các lớp truyền dạy văn hóa phi vật thể, tập huấn tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Và bảo tồn phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Công tác gia đình các cấp triển khai đúng yêu cầu và đồng bộ.
Các tỉnh thành chủ động triển khai kế hoạch thực hiện công tác gia đình năm 2015.
Tổ chức sơ kết 5 năm thực hiện đề án Ngày Quốc tế Hạnh phúc 20 tháng 3 hàng năm.
Và một năm thực hiện chỉ thị số 11 ngày 29 tháng 3 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ.
Về đẩy mạnh giáo dục đạo đức lối sống trong gia đình.
Về lĩnh vực du lịch, trong 6 tháng đầu năm 2000.
Tổng số khách quốc tế đến Việt Nam đạt xấp xỉ 7,9 triệu lượt.
Tăng 27,2% so với cùng kỳ năm 2017.
Tổng thu từ khách du lịch đạt 312.000 tỷ đồng.
Tăng 22,5% so với cùng kỳ năm 2017.
Lĩnh vực thể dục thể thao cũng đạt nhiều thành tựu nổi bật.
Trong đó, hoàn thiện trình Quốc hội thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thể dục thể thao.
tổ chức sircet năm năm thực hiện đề án ngày quốc tế hạnh phúc hai mươi tháng ba hàng năm
tối ngày sáu tháng bảy tại cung văn hóa lao động hiễu nghị việt sô
Chương trình nghệ thuật Đất nước vẹn tròn ân nghĩa với chủ đề.
Bài ca Không quên, tưởng nhớ và tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Do báo Văn hóa tổ chức nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Tham dự có Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam Nguyễn Thế Kỷ.
Phó trưởng ban Đối ngoại Trung ương Đảng.
Nguyễn Tuấn Phong.
Chương trình Bài ca không quên có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ tên tuổi.
Cùng những giọng ca đẹp, các quán quân Sao Mai trong nhiều năm qua.
Như nghệ sĩ ưu tú Quốc Hưng, Tân Nhàn, Minh Chuyên, Lan Anh, Tuấn Anh.
Khánh Linh, Thu Hằng, Nguyễn Trần Trung Quân, Trần Hồng Nhung, Nhóm Mây.
Câu lạc bộ Thiếu nhi Thiên Phúc, Vũ đoàn Camellia.
Cùng dàn hợp xướng Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Chiều ngày 5 tháng 7 tại Hà Nội.
Tổng cục Thể dục Thể thao đã tổ chức sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019.
Rất nhiều hoạt động thể thao trọng điểm đã được bàn thảo dịp này.
Nhìn lại 6 tháng đầu năm, có thể kể ra những con số đáng chú ý.
Mà thể thao Việt Nam đã giành được như 172 huy chương vàng,
Huy chương bạc, 88 huy chương đồng.
Trong đó có 16 huy chương vàng, 21 huy chương bạc, 21 huy chương đồng thế giới.
năm mươi bốn huy chương vàng ba mươi chín huy chương đồng thế giới
Huy chương bạc, 43 huy chương đồng châu Á.
Huy chương vàng, 47 huy chương bạc, 18 huy chương đồng Đông Nam Á.
Từ nay đến cuối năm, bên cạnh các nhiệm vụ trọng điểm như phổ cập bơi.
Phát huy chương trình bơi an toàn phòng chống đuối nước.
Đẩy mạnh phong trào bóng đá học đường.
Cũng như các môn thể thao Olympic cơ bản.
Tổng cục Thể dục Thể thao cũng cần phối hợp với thành phố Hà Nội.
Tổ chức thành công Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 8.
Sáng ngày 5 tháng 7 tại Hà Nội.
Đã diễn ra lễ trao giải và khai mạc triển lãm.
Cuộc thi ảnh nghệ thuật du lịch toàn quốc lần thứ 8.
Tôi yêu Việt Nam.
Tiếp nối thành công từ 7 cuộc thi trước.
Cuộc thi ảnh nghệ thuật du lịch toàn quốc năm 2000.
Do tạp chí Du lịch Tổng cục Du lịch tổ chức.
Với sự phối hợp và bảo trợ của Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Sự kiện này là một trong những hoạt động ý nghĩa.
Hướng tới kỷ niệm 58 năm ngày thành lập ngành du lịch Việt Nam.
mùng chín tháng bảy năm một nghìn chín trăm bốn mươi
Mùng 9 tháng 7 năm 2000.
Đồng thời, góp phần làm phong phú thêm kho tư liệu ảnh.
Phục vụ các hoạt động xúc tiến, quảng bá du lịch Việt Nam.
Nâng cao nhận thức của cộng đồng về du lịch.
Hội đồng giám khảo đã chọn ra 184 tác phẩm trưng bày.
Tác phẩm để trao giải.
Với một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và 5 giải khuyến khích.
Ban tổ chức cũng trao hai giải phụ cho ảnh có số lượng like và share nhiều nhất.
Thông qua bình chọn trên.
Facebook của tạp chí du lịch.
Triển lãm ảnh nghệ thuật du lịch toàn quốc diễn ra đến hết ngày 11 tháng 7.
Tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Hà Nội.
Mỗi dân tộc có một nét văn hóa riêng.
Tạo nên những nét đặc trưng cho từng dân tộc.
Góp phần làm nên sự phong phú, đa dạng và thống nhất của nền văn hóa Việt Nam.
Chung. Trước sự giao thoa của các nền văn hóa và sự mai một bản sắc văn hóa truyền thống.
Việc bảo tồn và phát huy bền vững các giá trị văn hóa.
Trong đồng bào dân tộc thiểu số là nhiệm vụ cấp thiết để phát triển bền vững đất nước.
Trong mục Kết nối tuần này, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bảo tồn, phát triển văn hóa các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Sự đa dạng của các dân tộc thiểu số ở Việt Nam.
Đã làm nên sự phong phú của nền âm nhạc.
Nhiều điệu dân ca, dân vũ, những điệu sli, lượn, hát then.
Đã làm nên bản sắc riêng độc đáo.
Nhưng trước sự phát triển của đời sống xã hội.
Đòi hỏi phải có nhiều nỗ lực để gìn giữ, bảo tồn âm nhạc cổ truyền các dân tộc thiểu số ở Việt Nam.
Trong bối cảnh kinh tế xã hội phát triển.
Sự giao lưu hội nhập văn hóa đang diễn ra ngày càng mạnh mẽ.
Văn hóa vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong đó có âm nhạc truyền thống của từng dân tộc.
Những giá trị âm nhạc làm nên bản sắc âm nhạc của từng dân tộc đang bị đe dọa dần biến mất.
Do đó, việc tìm ra các giải pháp phù hợp để bảo tồn và phát huy giá trị di sản âm nhạc cổ truyền của các dân tộc thiểu số ở nước ta.
Trong giai đoạn từ nay đến năm 2030.
Đã được xác định là một nhiệm vụ cần thiết và rất cấp bách.
Thực hiện quyết định số 1270 QĐ-TTg ngày 27 tháng 7 năm 2011.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Về đề án bảo tồn, phát triển văn hóa các dân tộc thiểu số Việt Nam đến năm 2020.
Và kế hoạch khung tổ chức triển khai thực hiện đề án.
Bảo tồn phát triển văn hóa các dân tộc thiểu số Việt Nam đến năm 2020.
Của Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trong đó, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì, chỉ đạo thực hiện đề án trên.
Phối hợp với các ban bộ ngành trung ương và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Chủ động tổ chức triển khai thực hiện đề án.
Ngay sau khi đề án được phê duyệt, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã ban hành chỉ thị số 194 CT BVHT TDL ngày 20 tháng 10 năm 2000.
Của Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Về việc tổ chức triển khai thực hiện đề án bảo tồn, phát triển văn hóa các dân tộc thiểu số đến năm 2030.
Tổ chức triển khai sâu rộng trong toàn ngành.
Chỉ đạo đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Văn hóa, văn nghệ gắn với quán triệt các chủ trương, quan điểm của Đảng, Nhà nước.
Về công tác dân tộc miền núi.
Nhằm nâng cao nhận thức cho cán bộ đảng viên, đồng bào các dân tộc thiểu số về thực hiện đề án.
Từ đó có ý thức trách nhiệm giữ gìn bản sắc văn hóa các dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức hội nghị triển khai thực hiện đề án trên phạm vi toàn quốc.
Để công tác bảo tồn di sản âm nhạc cổ truyền của các dân tộc thiểu số đạt hiệu quả cao hơn.
Các địa phương đã xây dựng phong trào dạy và học nhạc cụ dân tộc sôi nổi hơn.
Phù hợp với từng dân tộc cộng đồng.
Có cơ chế phù hợp về đầu tư kinh phí để thu hút người dạy và học.
Lớp truyền dạy văn hóa phi vật thể các dân tộc thiểu số.
Từ năm 2014 đến năm 2018 có tổng số 15 lớp.
Năm 2014, hai lớp cho các dân tộc Pu Péo tại tỉnh Hà Giang.
Sila tại tỉnh Lai Châu.
Năm 2015, 3 lớp cho các dân tộc.
Ơ Đu tại tỉnh Nghệ An.
Brâu, Rơ Măm tại tỉnh Kon Tum.

Lô Lô tại tỉnh Hà Giang.
Mảng tại tỉnh Lai Châu.
Cống tại tỉnh Điện Biên.
Bố Y tại tỉnh Lào Cai.
Dao tại tỉnh Thái Nguyên.
Năm 2017, 3 lớp cho các dân tộc.
Chất tại tỉnh Quảng Bình.
Lô Lô tại tỉnh Cao Bằng.
Si La tại tỉnh Điện Biên.
Năm 2018, hai lớp cho các dân tộc.
Lự và La Hủ tại tỉnh Lai Châu.
Đặc biệt, lãnh đạo địa phương, các cấp ngành liên quan.
Cần thấy rõ giá trị âm nhạc cổ truyền của các dân tộc.
Từ đó nâng cao ý thức trách nhiệm.
Trong bảo tồn, phát huy giá trị di sản.
Bản sắc dân tộc thì ngày xưa thì cũng có nhiều.
Nhưng mà thực ra gần đây thì cũng mất giờ đi rồi.
Cho nên các đảng.
Và nhà nước quan tâm thì chúng tôi sẽ cố gắng.
Sau các cháu cũng cố gắng.
Nước chủ dạy như thế này.
Cũng rất vinh dự và rất tự hào.
Đầu tiên dạy các cháu học sinh như thế này.
Thì tôi cũng rất vinh dự.
Tại lớp học này.
Các thanh thiếu niên dân tộc Lự, La Hủ.
Sẽ được chính các nghệ nhân của cộng đồng mình.
Truyền dạy các làn điệu dân ca, dân vũ.
Dân nhạc truyền thống.
Nhằm từng bước khôi phục.
Và góp phần bảo tồn, phát huy văn hóa truyền thống.
Của cộng đồng mình.
Bằng phương pháp phỏng vấn.
Ghi chép theo dạng hồi cố.
Phương pháp quan sát tham dự.
Phương pháp bảo tồn trong đời sống thực tiễn.
Phục dựng trong sinh hoạt lao động.
Cả về nội dung, môi trường.
và bối cảnh đảm bảo khách quan, chân thực.
Cháu sẽ truyền dạy cho các em nhỏ.
Với lại các bạn trong trường.
Người xung quanh chưa biết.
Thì cháu cũng sẽ dạy bọn họ.
Qua lớp học.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Sẽ xây dựng mô hình thí điểm có hiệu quả.
Làm tiền đề cho việc nhân rộng mô hình này.
Đối với nhiều dân tộc khác.
Trong cộng đồng các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Huyện Mường Tè chúng tôi.
Là một huyện vùng sâu vùng xa.
Huyện có 10 dân tộc.
Trong những năm qua.
Được sự quan tâm của Trung ương.
Của nhà nước.
Và của Tỉnh ủy.
Của Hội nông dân, Ủy ban nhân dân.
Đảng bộ huyện.
Về thực hiện đề án.
Về bảo tồn và phát triển.
Các dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện.
Chúng tôi thì chúng tôi cũng đã.
Thực hiện tốt.
Các cái nhiệm vụ, chương trình.
Về duy trì.
Nét văn hóa đậm đà.
Bản sắc của các dân tộc.
Đối với dân tộc La Hủ thì.
Chúng tôi tổ chức tốt các.
Truyền dạy văn hóa phi vật thể.
Như là dạy dân ca, dân vũ.
Di sản văn hóa phi vật thể.
Cần được nhìn nhận như loại tài sản đặc biệt.
Vì đây là loại tài nguyên văn hóa kinh tế.
Có khả năng gia tăng giá trị theo thời gian.
Trong quá trình hội nhập.
Các giá trị di sản văn hóa phi vật thể.
Cần được bảo vệ và phát huy.
Để thực sự góp phần vào việc.
Trở thành mục tiêu, động lực phát triển bền vững đất nước.
Xây dựng môi trường xã hội lành mạnh.
Giáo dục, đào tạo nguồn nhân lực.
Có chất lượng phục vụ cho phát triển.
Và nhịp cầu giao lưu văn hóa.
Và hội nhập quốc tế.
Những hình ảnh trong mục kết nối vừa rồi.
Đã khép lại chuyên mục Văn hóa thể thao và du lịch tuần này.
Quý vị và các bạn trong các chuyên mục sau.